Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa ký quyết định đưa nghề làm nước mắm Nam Ô ở phường Hòa Hiệp Nam.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Điều khác biệt ở nước mắm Nam Ô là hương vị mặn mòi đặc trưng đã trở thành thương hiệu uy tín.
Đây là một trong số ít những làng nghề nước mắm truyền thống còn tồn tại trên cả nước.
Làng nghề nước mắm Nam Ô thuộc thành phố Đà Nẵng ra đời, tồn tại và phát triển qua hàng trăm năm.
Được lưu truyền từ đời này sang đời khác và nức tiếng cho đến ngày nay.
Ban đầu làng nghề truyền thống Nam Ô được hình thành chỉ với 35 hộ và theo vận động của người già trong làng.
Đến nay đã có 53 hộ theo nghề.
Qua các năm, sản lượng tiêu thụ nước mắm đều đạt 100%.
Hiện nay, trong khi nhiều nơi sử dụng công nghệ hiện đại để làm nước mắm.
Thì làng Nam Ô vẫn quyết giữ cách làm truyền thống để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng thông minh.
Luôn lựa chọn nước mắm sạch, không hóa chất.
Do vậy làng Nam Ô rất cần có.
Những chính sách hỗ trợ hiệu quả, tạo điều kiện cho bà con nơi đây yên tâm sản xuất.